Ngày hôm nay nóng vẫn xảy ra trên diện rộng.
Từ ngày mai, vùng thấp nóng phía Tây sẽ thu hẹp lại.
Trên mực 5.000 m, hoàn lưu của khối không khí biển lại có xu hướng lấn về phía tây.
Mang hơi ẩm từ biển vào đất liền, giúp trời nhiều mây hơn và cường độ nắng ở các tỉnh miền Bắc sẽ giảm nhẹ.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, vùng nắng nóng tiếp tục xuất hiện ở hai tỉnh là Sơn La và Hòa Bình.
Với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nắng và nóng vẫn xảy ra trên diện rộng.
Nhưng nhiệt độ phổ biến giảm còn mức là 35 cho đến 36 độ.
Hải Phòng, Quảng Ninh vẫn là những tỉnh thành có nhiệt độ thấp hơn cả là từ 32 cho đến 33 độ.
Và dự báo tình trạng nắng nóng ở miền Bắc sẽ còn duy trì đến hết tuần.
Áp thấp phía Tây yếu đi, tuy nhiên hiệu ứng gió phơn vẫn còn hoạt động mạnh.
Vì thế, nền nhiệt tại miền Trung vẫn chưa có dấu hiệu dịu bớt.
Dự báo sang đến ngày mai, nắng nóng tiếp tục trải dài từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Với mức nhiệt vẫn cao, phổ biến là từ 36 cho đến.
Ban ngày trời nắng là thế, nhưng từ khoảng sau 16 giờ chiều, mây rông phát triển gây mưa rông cho các khu vực.
Đáng lưu ý là mưa xuống trên nền nhiệt cao, dễ phát sinh ra các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vì thế, người dân cần chú ý, chủ động có các phương án phòng trừ, bảo đảm an toàn cho người và của.
Cảnh báo rông lốc và gió giật cũng được đưa ra đối với khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Trong đêm nay và chiều tối mai.
Nguyên nhân cũng là do cứ về chiều và tối trên cả hai khu vực này thường xuyên xuất hiện những ổ mây đối lưu.
Gây mưa rông mạnh, có thể gây tốc mái, sập nhà và gây đổ cây.
Bởi vậy, để đảm bảo an toàn, người dân nên hạn chế ra đường lúc trời chuyển rông mạnh.
Ban ngày khoảng thời gian từ sáng cho đến 15 giờ chiều, trên cả hai khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ đều có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là từ 32 ba mươi bốn độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và đối với Nam Bộ là 33 cho đến 36 độ.
Trên biển, từ Bắc vào Nam, từ ven bờ đến ngoài khơi đều có chung tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa cũng như là khu vực của huyện đảo Trường Sa trời không mưa, nắng giáo.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, gió hướng đông đến đông nam với cường độ yếu ở mức cấp 3.
Và sóng biển thấp dưới 1,75 m và biển lặng.
Sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.